Trong đêm nay đều không có nơi nào có mưa, nền nhiệt đêm ở đây duy trì ở ngưỡng khá thấp, đó là 21 đến 23 độ. Ngày mai trên khu vực đều có nắng từ sớm và nhiệt độ đồng đều đạt ngưỡng là 32 đến 33 độ.
Độ ẩm trong ngày ở hầu hết các tỉnh thành miền Trung cũng giảm xuống dưới mức 65%.
Nên ở khu vực này trời khá là hanh khô.
Lui xuống phía Nam, mưa tiếp tục có xu hướng giảm hơn đối với các tỉnh thành ở Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Trong đêm nay thì tại Tây Nguyên chỉ còn có mưa vài nơi ở khu vực phía Nam, còn ban ngày thì toàn vùng có nắng.
Nhiệt độ ngày mai vì thế có xu hướng tăng lên khoảng 29 31 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ thì mưa vẫn chưa hết hẳn, về chiều tối vẫn có mưa rào và dông rải rác, tập trung chính ở các tỉnh thành miền Tây.
Nhưng cường độ mưa thì sẽ không nhiều như những ngày qua nữa.
Thời tiết vào ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ phổ biến ở ngưỡng là 31 đến 33 độ.
Trên biển, các khu vực biển đều duy trì trạng thái thời tiết tốt, trời ít mưa, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Gió hướng đông bắc cường độ yếu dưới cấp 4, sóng biển dưới mức 2 mét và biển lặng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.